Thưa quý vị và các bạn, trong bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn cho Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31.
Thì một trong những mặt công tác quan trọng đó là đảm bảo an toàn tại các khu lưu trú phục vụ cho các đoàn thể thao tham dự sự kiện.
Chính vì vậy, cùng với chỉ đạo của Ban Giám đốc Công an thành phố Hà Nội và sự quyết tâm cao của toàn lực lượng.
Những ngày này, công an các quận, huyện trên địa bàn Hà Nội đã tăng cường công tác bảo vệ, đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các khách sạn có đoàn thể thao lưu trú trong suốt thời gian diễn ra SEA Games 31.
Để đảm bảo an toàn cho Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31 được thành công về mọi mặt.
Một phương án tổng thể đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ các hoạt động sự kiện đại hội đã được Công an quận Ba Đình triển khai.
Đến nay, tất cả đã được sẵn sàng để chuẩn bị cho Ngày hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31 diễn ra tại Việt Nam được an toàn, thân thiện.
Trong cái phương án đảm bảo an ninh trật tự của công an quận Ba Đình.
Phân công, phân nhiệm rất cụ thể các lực lượng, các đội nghiệp vụ và công an 14 phường của quận Ba Đình.
Đối với Ba Đình chúng tôi thì có 7 điểm khách sạn là nơi ăn nghỉ, lưu trú của các đoàn đại biểu, các đoàn vận động viên trên địa bàn của quận Ba Đình.
Thứ hai là có một điểm thi đấu ba môn gồm có thể dục dụng cụ, thể dục nghệ thuật và thể dục aerobic.
Tất cả những địa điểm này chúng tôi đều thành lập các tổ bảo vệ đảm bảo tuyệt đối an toàn cho các đoàn khách quốc tế.
Các đoàn vận động viên và quan chức.
Tham gia Đại hội thể thao Đông Nam Á trong nhà cũng như là tại cái điểm thi đấu trên địa bàn của quận Ba Đình.
Khách sạn Grand Vista Hà Nội, một trong những cơ sở lưu trú được Sở Du lịch Hà Nội lựa chọn để đón các đoàn vận động viên quốc tế trong SEA Games 31.
Đến thời điểm này, khách sạn đã đón gần 1.000 vận động viên, huấn luyện viên tham dự SEA Games 31.
Do đó, Công an quận Ba Đình, Hà Nội đã phân công cán bộ chiến sĩ ứng trực 24 trên 24 giờ, mỗi ca 6 tiếng.
Để bảo đảm an ninh trật tự.
Cũng như kịp thời xử lý các tình huống khi có sự cố xảy ra.
Công an phường cũng đã xây dựng phương án và tuyên truyền đến toàn bộ các người dân cũng như các cơ sở.
Đảm bảo tốt công tác SEA Games 31.
Và công an phường cũng đã lên phương án đối với các tình huống xảy ra bất ngờ.
tại hai khách sạn để có thể kịp thời
Sạn để có thể kịp thời xử lý và làm tốt công tác bảo vệ của SEA Games.
Dự kiến SEA Games 31 sẽ thu hút gần 10.000 vận động viên, huấn luyện viên, cán bộ quan chức.
Và hàng chục nghìn khách du lịch đến Hà Nội để cổ vũ, tham quan du lịch trong dịp này.
Chính vì vậy, ngoài việc đảm bảo an ninh trật tự nói chung.
Thì công tác phòng cháy chữa cháy cũng là một trong những nhiệm vụ trọng tâm xuyên suốt.
Trong thời gian diễn ra đại hội.
Đây cũng là một cái khách sạn nằm ở gần trung tâm sân vận động Mỹ Đình.
Và cũng là một trong những khách sạn mà được nhiều vận động viên.
Rồi cổ động viên cũng như là các đoàn quốc tế là nghỉ tại khách sạn Hyatt này.
Nên chính vì vậy mà chúng tôi đã phối hợp tốt với lực lượng cơ sở.
Và lực lượng công an quận, công an phường để chúng ta triển khai cái phương án này.
Và đặc biệt là chúng ta đã thực tập một cách an toàn để tạo những cái hiệu ứng.
Cũng như là cái yên tâm của người dân thủ đô.
Đặc biệt là người dân ở các quốc gia đến tại Hà Nội chúng ta để tham quan.
Cũng như là thi đấu trong cái kỳ SEA Games này.
Đến thời điểm hiện tại, mọi công tác chuẩn bị đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối.
Cho Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31 đã hoàn tất.
Với những nỗ lực của lực lượng công an, hy vọng sẽ đem đến cho các đoàn đại biểu.
Sang dự đại hội cùng du khách một trải nghiệm vui vẻ, thú vị.
Đặc biệt ấn tượng với sự an toàn, hiếu khách của đất nước.
Con người Việt Nam.